Tại Tây Nguyên hiện đang có gần 280.000 hecta cây cao su, trong đó có hơn 140.000 hecta đang kinh doanh.
Thế nhưng, giá mủ cao su trên thị trường đang xuống thấp khiến cho các doanh nghiệp và người lao động không khỏi lo lắng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Gia Lai, tỉnh có diện tích cao su lớn nhất trong khu vực.
Với hơn 8.000 hectare cao su, công ty kinh doanh hàng xuất khẩu Quang Đức là một trong những đơn vị có diện tích cao su lớn của tỉnh Gia Lai.
Thế nhưng khi những diện tích cao su cho khai thác cũng là thời điểm giá cao su bắt đầu lao dốc.
Để bảo đảm đời sống cho gần 1.000 lao động, công ty chỉ khai thác cầm chừng khoảng 3.000 hecta để duy trì hoạt động và đảm bảo đời sống cho gần 1.000 lao động tại đây. Với giá cả đó thì về phía doanh nghiệp đã gặp hết sức khó khăn trong cái hiệu quả kinh tế của cái dự án. Và từ đó thì.
Dẫn đến cái việc rằng là việc thực hiện các mục tiêu kinh tế, an sinh xã hội và an ninh quốc phòng cái khu vực dự án nó gặp nhiều cái yếu tố bất ổn. Giá mủ xuống thấp, lương công nhân không đảm bảo nên nhiều người đã đi tìm việc khác.
Tại một số doanh nghiệp, chỉ riêng chi phí cào mủ đã chiếm đến 40% giá thành nhưng vẫn không tuyển đủ lao động do giá trị ngày công đạt thấp.
Tâm lý người lao động rất hoang mang.